Mở đầu mời quý vị cùng điểm qua những hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Tuần qua, tại buổi làm việc với ông Alex Feldman, giám đốc Đông Nam Á của tập đoàn Boeing.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị tập đoàn Boeing tăng cường đẩy mạnh việc hợp tác giữa Bộ Công an và tập đoàn.
Trên cơ sở hỗ trợ các nghiên cứu, đánh giá về các loại máy bay phù hợp về công năng.
Hỗ trợ đào tạo, quản lý phi công, kỹ sư, nhân viên kỹ thuật cho Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, phòng chống khủng bố và công tác cứu hộ cứu nạn của Bộ Công an Việt Nam.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc, tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có cuộc hội đàm với ngài Jean-Pierre Lacroix.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách gìn giữ hòa bình.
Qua đó tăng cường thúc đẩy hợp tác giữa các cơ quan của Liên Hợp Quốc và Bộ Công an Việt Nam.
Hỗ trợ trang thiết bị nâng cao năng lực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia cho lực lượng công an Việt Nam.
Tăng cường trao đổi thông tin, thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp giữa Bộ Công an Việt Nam và Liên Hợp Quốc.
Trong đó chú trọng vào công tác đào tạo nguồn lực bền vững, chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ huấn luyện, kiểm tra, đánh giá năng lực.

Đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở cần có sự chung tay của tất cả các lực lượng. Vì vậy, cần tiếp tục phát huy vai trò lãnh đạo của cấp ủy, người đứng đầu.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo để phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương. Tiếp đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã có buổi làm việc với Công an xã Mão Điền, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Hoàn thiện pháp luật về tổ chức và hoạt động thanh tra Công an Nhân dân là hội thảo vừa được Bộ Công an tổ chức trong tuần qua.
Dưới sự chủ trì của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị.
Nghiên cứu triển khai việc tổng kết công tác thi hành luật thanh tra trong Công an Nhân dân.
Tiến hành sắp xếp lại tổ chức bộ máy thanh tra Công an Nhân dân phù hợp luật thanh tra năm 2022.
Đáp ứng với thực tiễn tổ chức và yêu cầu nhiệm vụ mang tính đặc thù của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt biểu dương các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác huấn luyện thi đấu.
Và giao nhiệm vụ cho đoàn thể thao Công an Nhân dân tham dự ASEAN 19.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn.
Các huấn luyện viên, vận động viên cần tích cực luyện tập, chuẩn bị tốt tinh thần, thể lực, tâm lý.
Để tham gia và đạt giải cao khi tham gia tranh tài ở các môn thi đấu thể thao.
Năm nay, Thể thao Công an Nhân dân đóng góp 9 tuyển thủ vào thành phần đoàn thể thao Việt Nam tham dự ASIAD 19.
Tuần qua, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tham dự diễn đàn hợp tác an ninh cộng đồng toàn cầu năm hai nghìn.
Phát biểu trong phiên họp thứ nhất, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Bộ Công an Việt Nam đặc biệt coi trọng diễn đàn, đánh giá cao chủ đề các phiên họp.
Trong đó có vấn đề dự báo tình hình an ninh toàn cầu và gửi tới diễn đàn ba giải pháp trọng tâm.
Ngoài khuôn khổ diễn đàn chính, Bộ Công an Việt Nam tham gia các diễn đàn nhánh về an ninh phát triển.
Phương pháp tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực an ninh.
Đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam cũng đã có buổi tiếp xúc chào xã giao.
Với đồng chí Vương Tiểu Hồng, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Phát biểu tại phiên họp đánh giá kết quả tháng 9 của tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh.
Trên cơ sở những phần việc chung.
Các bộ, ngành tăng cường sự phối hợp, làm rõ từng nhóm nội dung, giải quyết hiệu quả.
Trong đó, liên thông thủ tục khai sinh, khai tử phải hoàn thành trước 30 tháng 9.
Tới đây, ngày chuyển đổi số quốc gia mùng 10 tháng 10.
Các đơn vị cần có những nội dung thiết thực, rõ nét nhằm tạo niềm cảm hứng cho cả xã hội trong chuyển đổi số.
Tuần qua, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại buổi làm việc với công an các đơn vị địa phương.
Về tiến độ giải ngân vốn đầu tư công và các nguồn kinh phí những tháng cuối năm 2023.
Thứ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương phải cam kết thực hiện đảm bảo tiến độ các dự án theo thời gian đã thống nhất.
Các cơ quan chức năng của bộ cần tăng cường trách nhiệm, rút ngắn tối đa thời gian thẩm định, trình duyệt thủ tục đầu tư.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ và tăng cường kiểm tra giám sát, kiểm toán.
Thưa quý vị.
Chiều nay, thông tin từ Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an cho biết.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định về việc truy thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên thượng úy kể từ ngày 24 tháng 9 năm 2023.
Đối với đồng chí Đỗ Văn Tú sinh năm 1998, quê quán Quỳnh Phụ, Thái Bình, cán bộ công an thị trấn An Bài, công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Đồng thời, cùng ngày, lãnh đạo Bộ Công an quyết định hỗ trợ gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú 100 triệu đồng trích từ quỹ Nghĩa tình đồng đội.
Thưa quý vị và các bạn, hy sinh ở độ tuổi còn quá trẻ, mới chỉ 25 tuổi. Đối với người chiến sĩ Đỗ Văn Tú, công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã khép lại bao hoài bão ước mơ còn dang dở.
Sự hy sinh anh dũng của người chiến sĩ trẻ ấy sẽ mãi được đồng đội và nhân dân khắc ghi về một tấm gương sáng trong công việc cũng như trong cuộc sống, nhiệt tình, rất trách nhiệm và không bao giờ nề hà khó khăn, vất vả.
Dù đã gần 2 ngày trôi qua, thế nhưng những người dân nơi đây vẫn chưa hết bàng hoàng trước sự ra đi mãi mãi của người chiến sĩ trẻ Đỗ Văn Tú.
Với những người đã từng một lần gặp gỡ, trò chuyện với đồng chí Tú, cảm nhận chung là sự ấn tượng về một người chiến sĩ công an năng động, nhiệt tình và rất gần dân.
cả tổ dân phố số năm này là rất yêu quý cháu

Đối với một người cán bộ công an, mất đi một cán bộ công an, dân đây là rất tiếc.
Không tưởng tượng nổi một đồng chí công an tốt như chú Tú.
Mà nói chung là về chuyên môn cũng là rất là giỏi.
Thế mà làm sao lại xảy ra sự việc quá là đau lòng.
Chú là công an nhưng chú rất gần gũi với dân.
Mà chú rất là, nói chung là với tính cách sống thì rất là hòa nhã, dân dã.
Thế là đồng chí Tú là một chiến sĩ trẻ, thế nhưng mà đồng chí đã hy sinh, tức là dũng cảm hy sinh tất cả là vì bình yên của người dân. Thì đối với bản thân tôi thì tôi rất là xúc động.
Căn phòng làm việc của Thượng úy Đỗ Văn Tú giờ đây đã vắng người.
Công tác tại thị trấn An Bài được gần một năm, hiện đồng chí Tú đang phụ trách 3 địa bàn được xem là phức tạp nhất về tình hình an ninh trật tự và cùng với một số nhiệm vụ chuyên môn khác.
Dù ở lĩnh vực nào, Tú cũng đều đảm nhận và hoàn thành tốt công việc của mình.
Như mới đây, hơn 4.000 dữ liệu hồ sơ phương tiện trên địa bàn thị trấn An Bài đã được Tú hoàn thành chỉ trong thời gian ngắn.
Từ một người chiến sĩ nghĩa vụ, Tú đã phấn đấu thi vào trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Rất nhiều những bằng khen, giấy khen ngay từ khi Tú còn ngồi trên ghế nhà trường và cho đến khi về công tác tại địa phương.
Từng là niềm tự hào của gia đình, với biết bao dự định còn chưa hoàn thành.
Thế nhưng, tất cả giờ đã khép lại với người chiến sĩ trẻ Đỗ Văn Tú.
Em đau đớn nhiều chứ anh. Đau đớn nhưng mà em vẫn có tự hào vì cháu.
Gia đình sinh cho cháu thật cũng mong muốn là thôi thì vào được ngành đấy, xong đạt được nhiều cái thành tích tích cực.
Thế nhưng mà thôi thì không may thì cháu nó đi làm nhiệm vụ.
Mà như vậy hy sinh về dân, về nước thì cái đấy là cái niềm.
Vinh dự nhất cho gia đình.
Huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm được trao tặng cho đồng chí Đỗ Văn Tú là sự ghi nhận xứng đáng với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Giữa thời bình, máu của người chiến sĩ công an nhân dân vẫn đổ.
Sự hy sinh ấy chính là tấm gương sáng để những người ở lại tiếp thêm động lực, tiếp tục chiến đấu, bảo vệ vì sự bình yên của nhân dân.

Ngày, người dân sống ở hẻm 133 đường Bình Quới, phường 27, quận Bình Thạnh nghe tiếng động rất lớn. Nhiều người dân chạy đến thì thấy căn nhà 4 tầng đang cải tạo trong tình trạng bị đổ sập.
Thời điểm sự cố xảy ra có 7 nạn nhân bị kẹt dưới đống đổ nát. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh đã kịp thời có mặt, sử dụng các thiết bị chuyên dụng, chạy đua cùng thời gian để giải cứu các nạn nhân.
Đến 15 h 23 phút cùng ngày, các nạn nhân đã được đưa ra ngoài, trong đó có hai người bị thương nặng.
Hiện trường thì rất là nguy hiểm, nạn nhân bị kẹt sâu ở trong công trình sụp đổ và một nạn nhân thì có dấu hiệu là bị đè chấn thương cột sống.
Quá trình cứu hộ ban đầu thì là sau khi đã gia cố hết toàn bộ công trình thì là lực lượng cứu nạn cứu hộ của thành phố phải yêu cầu, phải tạo điều kiện và động viên một bác sĩ của Bình Thạnh để vào để mà chẩn đoán cái tình hình của nạn nhân.
Đồng thời là sử dụng nẹp.
Nẹp cổ để tạm thời để cố định các vị trí mà có thể mà gây chấn thương, nếu mà rút nạn nhân ra ngoài có thể gây chấn thương cho nạn nhân mà gây đến nạn cho nạn nhân tử vong.
Nạn nhân thứ hai thì nó phức tạp hơn một xíu là chân của nạn nhân bị gãy và nạn nhân bị đè, chân của nạn nhân bị đè.
Nên việc rút nạn nhân rất là khó, rút nạn nhân ra rất là khó.
Thì quá trình làm á, thì chúng tôi phải từ từ, chúng tôi phải khoan, phải cắt những cái mảng bê tông mà hiện đang đè đó mà vẫn vẫn phải cảnh giới để mà công trình không có.
Có bị sụp đổ thì quá trình làm thì là đã cứu được nạn nhân ra.
Sự có mặt kịp thời của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đưa thành công 7 người mắc kẹt bên trong ra ngoài trong sự vui mừng của người dân.
Và cứ thế, mỗi ngày qua đi, tinh thần quả cảm vì nước quên thân, vì dân phục vụ của người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Càng để lại nhiều hình ảnh đẹp, xúc động trong lòng nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, ngụy trang cẩn thận trong hộp bánh trung thu, những tưởng là có thể vận chuyển chót lọt.
Thế nhưng ba đối tượng cùng gần một bánh heroin vẫn bị phát hiện bắt giữ.
Chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp cùng với Công an thành phố Bảo Lộc.
Công an các huyện Di Linh, Bảo Lâm, Đạo Hoài và phòng cảnh sát giao thông triệt phá.
Được biết, đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy này hoạt động liên huyện, liên tỉnh và có yếu tố nước ngoài.
Do đối tượng Nguyễn Thế Ngọ chú thành phố Bảo Lộc cầm đầu, chuyên bán ma túy cho các đối tượng nghiện trên nhiều địa bàn.
Như thành phố Bảo Lộc, các huyện Đạo Hoai, Bảo Lâm, Di Linh.
Ngày 21 tháng 9 tại thôn 1 xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, 20 cán bộ chiến sĩ đã tiến hành vây bắt Nguyễn Thế Ngọ.
Hoàng Văn Giáng cùng chú thành phố Bảo Lộc.
Đang cất giấu ma túy trong hộp bánh trung thu.
Qua kiểm tra bên trong có 5 gói ni lông chứa chất nghi là ma túy dạng heroin gần một bánh.
Một gói ni lông bên trong có chứa chất nghi là ma túy dạng đá.
Hai đối tượng khai thừa nhận số ma túy trên mua từ Trần Tiến Hà ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài số ma túy trên, cơ quan công an còn thu giữ một súng điện, một cân tiểu ly cùng nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tạm giữ Ngọ, Giáng và Hà, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với các đơn vị chức năng và Công an thành phố Hòa Bình vừa đấu tranh phá vụ án cho vay lãi nặng trên địa bàn thành phố Hòa Bình, bắt 4 đối tượng có liên quan.
Cầm đầu ổ nhóm này là Đinh Tiến.
Hùng thường gọi là Hùng Nguyên, sinh năm 1988, trú tại thành phố Hòa Bình.
Theo đó, Hùng đã mở hai cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ trên địa bàn thành phố Hòa Bình để vợ đứng tên.
Sau đó cùng với Nguyễn Hồng Nguyên sinh năm 1998, Bùi Xuân Trường sinh năm 1999 và Võ Quốc Đạt sinh năm 1995, sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn cho vay, núp bóng dưới hình thức thiết lập các hợp đồng mua bán xe, cầm cố tài sản, không ghi lãi suất cụ thể.
Các đối tượng thường cho vay với lãi suất từ 5.000 đồng đến 10.000 đồng một triệu một ngày.
Với hình thức này, từ đầu năm 2023 đến nay, các đối tượng đã cho khoảng 80 người vay với số tiền trên 2 tỷ đồng, thu lãi số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Qua quá trình vay nợ, nhiều người vay chậm trả hoặc không có khả năng chi trả khoản vay sẽ bị các đối tượng đe dọa và đến tận nhà ném chất bẩn vào nhà gia đình người vay.
Tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh cầm đồ và thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở.
Của Đinh Tiến Hùng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ, sổ sách có liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Ngoài ra phát hiện và thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm gồm một súng săn, 13 con dao, 3 kiếm dài, một mã tấu, một rìu, một gậy rút, hai côn nhị khúc.
Hiện các đối tượng đã bị tạm giữ hình sự để phục vụ cho công tác điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.